Chỉ còn khoảng 3 tuần nữa là đến Tết Trung Thu. Tuy nhiên, thời điểm này, nhiều thương hiệu bánh Trung Thu đã bắt đầu trưng bày sản phẩm.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Hà Nội.
Mặc dù 3 tuần nữa đến Tết Trung thu, nhưng ngay từ thời điểm cách đây 2 tuần, các quầy kinh doanh bánh trung thu đã bắt đầu trưng bày giới thiệu sản phẩm.
Trên nhiều con phố, nhiều điểm trung tâm thương mại, các thương hiệu như Kinh Đô, Hữu Nghị, Long Đình, Thu Hương, Mai Sơn, v.v. được bày bán khá sớm.
Tuy nhiên, qua tìm hiểu thị trường bánh trung thu năm nay khá ảm đạm so với thời điểm này năm trước, lượng bán ra thấp hơn rất nhiều.
Tuần rồi. Tốc độ thì trước cái thời gian mà của cái rằm tháng 7 thì còn bán được hàng, nhưng mà trong cái thời điểm này là rất là chậm.
Chắc là nếu mà muốn bán được hàng nó cũng phải gần sát những cái ngày Trung thu thì tốc độ mới bán tốt được.
So với năm trước, mẫu mã và chủng loại bánh năm nay phong phú hơn.
Ngoài những nhãn hiệu bánh trung thu quen thuộc của Kinh Đô, Hữu Nghị thì một số nhãn hiệu bánh truyền thống khác cũng dần trở nên quen thuộc hơn, đem lại nhiều lựa chọn cho người tiêu dùng.
Nhà em thì.
Thì mẹ em hay đi ra các cái chợ hoặc là siêu thị để mua bánh trung thu.
Thì nếu như mà tầm này thì chắc là mẹ em cũng mua thử một số loại bánh về ăn thử, xong đến Trung thu thì bánh nào mà cảm thấy hợp với thích năm nay thích hơn thì ăn loại đấy.
Hình ảnh bánh trung thu bày bán trên những con phố khiến không khí Tết Trung thu dường như đến sớm hơn.
Bên cạnh hoạt động kinh doanh thì việc đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm, kiểm soát chất lượng bánh trung thu ra thị trường.
Vẫn là nhiệm vụ được đặt lên hàng đầu của các cơ quan chức năng.
Càng đến cận ngày Trung thu, hoạt động kinh doanh sẽ nhộn nhịp hơn.
Đồng nghĩa với việc yêu cầu sự giám sát chặt chẽ hơn, bảo đảm một Tết Trung thu an toàn, viên mãn.